Và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hồ Thanh Phong, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại thôn 4, xã Hòa Thuận, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk về tội mua bán trái phép chất ma túy. Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm dưới trước đầu lông mày trái.
Về tội tàng trữ trái phép chất ma túy, Công an huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Đức Tường, sinh năm 1968, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố 10, phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, cao 1m68 và có sẹo chấm cách 1 cm trên sau cánh mũi phải.
Và đối tượng Huỳnh Đức Vịnh, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại thôn Tiến Đạt, xã Quảng Tiến, huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk, phải nhận quyết định truy nã của Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy. Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng. Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất. Mọi thông tin.